Vào ngày 23 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa thi hành lệnh bắt tạm giam hai bị can.
Để phục vụ điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ liên quan đến dự án.
Xây dựng công trình Hạc Thành Tower, thành phố Thanh Hóa.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Bá Hùng, nguyên phó giám đốc Sở Tài chính.
Thời điểm có hành vi sai phạm, hiện là tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Như Xuân, Ủy viên Ban Kinh tế Ngân sách Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Và Văn Xuân Hùng, nguyên trưởng phòng quản lý công sản Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa.
Theo kết quả điều tra ban đầu, quá trình giao đất xác định giá đất cho công ty Sông Mã.
Để đầu tư xây dựng công trình Hạc Thành Tower, bị can Hùng đã thực hiện hành vi làm trái công vụ.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước tổng số tiền gần 56 tỷ đồng.
Bị can Nguyễn Bá Hùng là người chủ trì họp liên ngành xác định giá đất, trực tiếp ký tờ trình tham mưu.
Cho Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa phê duyệt giá đất để giao cho công ty Sông Mã.